Ngày 2 tháng 5, tại trạm kiểm soát biên phòng Tam Quan thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Bình Định đã tiếp nhận một người nước ngoài có tên là Anding Nadi Repin.
Tuổi, quốc tịch Philippines, bị nạn trên biển, được tàu cá của ông Phan Kha ở huyện Hoài Nhơn cứu được.
Trước đó, trong lúc tàu cá BD 98435 TS đang đánh bắt tại vùng biển gần thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Thì phát hiện ông An Đinh trôi giạt trên biển.
Tàu đã cứu vớt và chăm sóc sức khỏe cho ông An Đinh rồi tiếp tục chuyến đánh bắt.
Sau đó trở về bàn giao cho các cơ quan chức năng tỉnh Bình Định.